Ban quản lý dự án hầm Hải Vân vừa thông báo mũi khoan cuối cùng đào thông hầm Hải Vân 2 đã hoàn tất.
Đây là công trình được đánh giá là hầm đường bộ dài nhất Đông Nam Á.
Có tổng mức đầu tư 7.200 tỷ đồng, nối thông Thừa Thiên Huế với Đà Nẵng.
Và do người Việt làm chủ hoàn toàn công nghệ.
Hầm Hải Vân 2 được xây dựng với mục đích giảm áp lực cho hầm Hải Vân 1.
Đường Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt triển khai năm hai nghìn hai mươi.
Theo phương án nằm song song với Hải Vân 1.
Công trình có tổng chiều dài hơn 12,6 km với tuyến đường hầm xuyên qua núi Hải Vân.
Hạng mục quan trọng nhất của dự án dài hơn 6,2 km.
Dự kiến đến cuối năm 2020, hầm Hải Vân 2 sẽ được thông xe kỹ thuật.